Bộ Tài chính đang lấy ý kiến góp ý của nhân dân đối với dự thảo Nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định số 134 năm 2016 của Chính phủ.
Trong đó, Bộ Tài chính đề xuất miễn thuế đối với hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu, bảo đảm an sinh xã hội, khắc phục hậu quả của thiên tai, thảm họa, dịch bệnh.
Dự thảo nghị định nêu rõ, hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu để phục vụ bảo đảm an sinh xã hội, khắc phục hậu quả thiên tai, thảm họa dịch bệnh.
Và bốn trường hợp đặc biệt khác được miễn thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu.
Người nộp thuế nộp hồ sơ đề nghị miễn thuế theo quy định cho Bộ Tài chính.
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày nhận đủ hồ sơ đề nghị miễn thuế, Bộ Tài chính thẩm định hồ sơ đề nghị miễn thuế.
Và báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định kèm theo danh mục hàng hóa đề nghị miễn thuế.
Đối với trường hợp đặc biệt khác, có thể kéo dài nhưng không quá 40 ngày kể từ ngày nhận đủ hồ sơ đề nghị miễn thuế.